Tác động của trường gió Bắc đến Tây Bắc, trong ngày hôm nay và ngày mai, thời tiết chủ đạo vẫn sẽ là ít mưa và có nắng nhiều. Trong 2 ngày đầu tuần trời vẫn có nắng nên nhiệt độ ở Bắc Bộ và các tỉnh miền Trung vẫn còn cao, từ 32 đến 34 độ.
Tuy nhiên sang đến ngày 12, khi hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ bão số 6 có thể sẽ bắt đầu ảnh hưởng.
Cùng lúc ở phía Bắc, một bộ phận không khí lạnh mới sẽ tăng cường, làm thay đổi thời tiết Bắc Bộ và miền Trung.
Miền Bắc trời chuyển nhiều mây hơn, mưa rào cũng xảy ra nhiều nơi ở Bắc Bộ và các tỉnh ven biển miền Trung.
Từ Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế.
Vùng mưa trọng điểm lần này sẽ là các tỉnh từ Hải Phòng, Thái Bình.
Nam Định, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đối với Nam Bộ và Tây Nguyên, trong hôm nay và ngày mai, khi bão số 6 vẫn còn hoạt động.
Duy trì thành phần gió Tây Nam mạnh thì mưa vẫn còn tiếp tục ở hai khu vực này.
Nhiệt độ tại Tây Nguyên là từ 28 đến 30 độ và 31 đến 32 độ ở Nam Bộ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.